Vào lúc 5 giờ 40 phút sáng nay, một đám cháy đã xảy ra tại quán karaoke trên đường Trần Phú.
Thành phố Hà Tĩnh. Ngọn lửa bùng phát ở tầng 3 và lan nhanh ra toàn bộ tầng 4 của ngôi nhà.
Ngay sau khi xảy ra hỏa hoạn, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Hà Tĩnh đã huy động một lượng.
Lớn xe chuyên dụng và lính cứu hỏa. Tuy nhiên, việc tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Do cháy xảy ra ở tầng cao, phương tiện chữa cháy còn hạn chế, nên các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Đã rất nỗ lực để khống chế ngọn lửa, đề phòng cháy lan gây thiệt hại lớn. Đến thời điểm hiện.
Tại, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn và rất may là không có thiệt hại về người. Hiện nguyên.
Nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.